Thưa quý vị và các bạn, hôm nay 11 tháng 7, ngày được Liên Hiệp Quốc chọn là ngày dân số thế giới.
Vào ngày này hàng năm, các quốc gia trên toàn cầu cùng tổ chức các hoạt động nhằm thu hút sự quan tâm của thế giới.
Tới một số vấn đề dân số nổi bật của thời đại chúng ta.
Nhân ngày này, xin mời quý vị khán giả cùng chúng tôi cùng điểm những nét tổng quan về dân số toàn cầu.
Qua những số liệu được ghi nhận ngay sau đây.
Theo thống kê của Liên Hợp Quốc, nếu như năm 1970, dân số thế giới chỉ mới xấp xỉ 3,6 tỷ người.
Thì năm 1980, dân số cũng chỉ tăng lên trên 4,4 tỷ người.
Năm 1990 khoảng 5,3 tỷ người, năm 2000 là trên 6,1 tỷ người, năm 2010 là trên 6,9 tỷ người.
Và đến cuối năm 2017, con số này là trên 7,5 tỷ người.
Ước tính dân số thế giới dự kiến sẽ đạt 8 tỷ người vào năm 2023 và đạt 10 tỷ người vào năm 2056.
Trên thế giới có hơn 220 nước, nhưng chỉ tính riêng tổng số dân của 6 nước dẫn đầu đã chiếm một nửa dân số toàn thế giới.
Đứng đầu là Trung Quốc với xấp xỉ 1,4 tỷ người.
Thứ hai là Ấn Độ với 1,33 tỷ người.
Mỹ xếp thứ ba với 325,8 triệu người.
Các nước còn lại là Indonesia hơn 263 triệu người.
Brazil hơn 211 triệu người.
Pakistan gần 197 triệu người.
Trong khi đó, Vatican là một trong những quốc gia nhỏ nhất thế giới.
Và cũng là quốc gia có số dân ít nhất trên thế giới, khoảng 1.000 người.
Antigua và Barbuda, diện tích 442 km vuông với dân số khoảng 7.000 người.

Về mật độ dân số, nếu như năm 1970, mật độ dân số trung bình trên thế giới chỉ là 28 người một km vuông.
Thì đến năm 2017, con số này đã tăng lên 58 người một km hai.
Trong đó Macau Trung Quốc là quốc gia có mật độ dân số cao nhất thế giới với khoảng 18.500 người một km vuông.
Xếp thứ hai là Singapore với 7.000 người.
trong khi đó thủ đô huyện phú hà hòa và các nước xung quanh rất ít người
Greenland là quốc gia với chưa đầy một người một km vuông.
Mông Cổ chỉ khoảng 2 người một km vuông.
Cùng với sự gia tăng dân số nhanh, mật độ phân bố không đều.
Thì hiện nay thế giới cũng đang phải đối mặt với tình trạng dân số đang già đi nhanh chóng.
Đến nay, người trên độ tuổi 60 đang chiếm 12,3% dân số toàn cầu.
Dự báo đến năm 2050, con số này sẽ tăng lên đến 22.
Nhìn từ vấn đề dân số thế giới để hiểu rõ hơn về ý nghĩa lịch sử và thông điệp của Liên Hợp Quốc.
Muốn chuyển tới thế giới thông qua ngày 11 tháng 7.
Cũng như hiểu rõ hơn vị trí của Việt Nam trên bản đồ dân số thế giới.
Ngay sau đây mời quý vị và các bạn cùng theo dõi cuộc phỏng vấn nhanh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Với ông Lê Cảnh Nhạc, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Dân số Việt Nam để hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Dạ vâng ạ, xin cảm ơn ông đã nhận lời tham gia trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Như nhiều người được biết thì ngày 11 tháng 7 là ngày dân số thế giới.
Thế nhưng mà lại không phải ai cũng biết về ý nghĩa lịch sử ra đời của ngày này.
Vậy thì ông có thể chia sẻ ý nghĩa và lịch sử ra đời của ngày 11 tháng 7, Ngày Dân số Thế giới được không ạ?
Lịch sử ra đời của Ngày Dân số Thế giới từ sự ra đời của một em bé Nam Tư.
Marta Gaspar sinh vào ngày mùng 1 tháng 7 năm 1987.
Và thời điểm em bé Nam Tư ra đời.
Là cái thời điểm được xác nhận là công dân thứ 5 tỷ của hành tinh chúng ta.
Là cái ngày của dân số thế giới.
Để nhằm cảnh báo và thức tỉnh nhân loại.
Dân số đang gia tăng một cách chóng mặt.
Vấn đề đặt ra trong ngày dân số thế giới là cái thông điệp gửi đến toàn nhân loại.
Kế hoạch hóa gia đình, kiểm soát về cái mức sinh.
Để cái mức sinh nó không bùng phát, không trở thành những quả bom dân số để đẩy nhân loại vào một cái khủng hoảng về bùng nổ dân số.
Thưa ông, là một nhà quản lý công tác dân số.
Thì xin ông có thể cho biết là hiện nay thì dân số Việt Nam đang đứng ở đâu trên bản đồ dân số thế giới?
Hiện nay dân số của chúng ta là khoảng 93,7 triệu người.
Đứng thứ 14 dân số thế giới.
Và thứ ba trong khu vực.
Mật độ dân số của chúng ta là loại rất cao.
Thậm chí gấp 7,5 lần mật độ dân số theo khuyến cáo của Tổ chức Lương thực Thế giới để đảm bảo về an ninh lương thực.
Gấp 5,5 lần mật độ dân số của thế giới.
Gần gấp 2 lần mật độ dân số của Trung Quốc.
Thì mật độ dân số rất lớn.
Dân số đông.
Thì đấy là trước hết là hình ảnh của Việt Nam về cái dân số.
Bên cạnh đó, về cơ cấu dân số.
Thì chúng ta đang tiến vào cái sơ đồ dân số của châu Âu.
Tức là đang giả cái hiện tượng mất cân bằng giới tính khi sinh của Việt Nam.
Là một cái hiện tượng nó cũng khác lạ so với các quốc gia khác trên thế giới.
Nó xuất hiện chậm hơn khoảng 20 năm nhưng tốc độ thì rất nhanh.
Và kiểm soát cũng rất khó, cũng biến ảo vô lường.
Ngành dân số của Việt Nam thì đã có những chiến lược, sách lược và kế hoạch như thế nào?
Để có thể đối phó với những khó khăn thách thức hướng tới mục tiêu phát triển bền vững dân số Việt Nam?
Theo nghị quyết Trung ương Đảng lần thứ 21.
Hội nghị Trung ương Đảng lần thứ 6.
Thì đã khẳng định là chính sách dân số tiếp tục chuyển trọng tâm.
Từ kế hoạch hóa gia đình sang dân số và phát triển.
Như vậy chúng ta không chỉ tập trung vào một mục tiêu duy nhất, đấy là giảm sinh nữa.
Thì bây giờ vấn đề dân số là phải giải quyết đồng bộ toàn diện về tất cả mọi lĩnh vực.
Từ quy mô dân số đến cơ cấu dân số, đến phân bổ dân số và chất lượng dân số.
Và phải đặt nó trong mối tương quan tác động qua lại với kinh tế và phát triển.
Và làm sao để lấy biến dân số làm cái cơ sở cho cái kế hoạch phát triển kinh tế và xã hội của đất nước.
Xin được cảm ơn ông.
Và nhân ngày Dân số Thế giới 11 tháng 7, thay mặt những người làm chương trình.
Xin chúc ông cũng như là toàn thể cán bộ làm trong công tác dân số Việt Nam có thật nhiều sức khỏe.
Để có thể hoàn thành tốt hơn nữa những kế hoạch, hoạch định và chiến lược đề ra hướng tới mục tiêu phát triển bền vững.
Dân số Việt Nam.